Tổng thư ký Tổ chức Giải phóng Palestine PLO cho biết Israel vẫn đang thực hiện kế hoạch sáp nhập các vùng lãnh thổ rộng lớn ở bờ Tây thông qua việc tăng cường mở rộng khu định cư.
Trả lời phỏng vấn truyền thông Palestine, Tổng thư ký Tổ chức Giải phóng Palestine PLO nêu rõ, kế hoạch xây thêm 5.400 căn nhà mới của Israel đã cho thấy nước này không dừng kế hoạch sáp nhập như tuyên bố trước đó.
Vị quan chức này kêu gọi cộng đồng quốc tế buộc Israel phải chịu trách nhiệm khi vi phạm các nghị quyết quốc tế, kích động chủ nghĩa cực đoan tại Trung Đông.
Trước đó, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã ra chỉ thị thông qua việc xây dựng 5.400 căn nhà tại các khu định cư bờ Tây.
Động thái diễn ra không lâu sau khi nước này vừa ký hai thỏa thuận bình thường hóa quan hệ với các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Bahrain dưới sự trung gian của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Theo hai thỏa thuận, Israel phải đình chỉ kế hoạch sáp nhập.
Các vùng lãnh thổ ở bờ Tây.